Quý vị thân mến, một số nơi như là huyện Lệ Thủy, Bố Trạch và Quảng Ninh vẫn còn ngập.
Tuy nhiên thì mực nước cũng đang rút dần và đó là một tín hiệu khá tích cực.
Cụ thể như sau, ngày hôm nay nước lũ tại Lệ Thủy sẽ xuống dưới mức báo động 2 là khoảng 5 cm.
Bởi vậy tình trạng ngập sẽ cải thiện hẳn và giao thông qua các khu vực ngập lụt có thể sẽ được thông suốt.
Các phương tiện đi lại cũng dễ dàng hơn.
Dự báo trong ngày hôm nay, tỉnh Quảng Bình cũng như khắp khu vực từ Thanh Hóa xuống tới Quảng Trị.
Sẽ hoàn toàn tạnh mưa, trời thậm chí còn có nắng.
Với mức nhiệt ở các thành phố giao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ C.
Vâng, đây cũng sẽ là khoảng thời gian bà con có thể dọn dẹp nhà cửa.
Và việc đầu tiên nên chú ý đó là an toàn điện.
Quý vị hãy chắc chắn rằng các thiết bị điện phải khô ráo trước khi sử dụng.
Đối với khu vực Bắc Bộ, hôm nay tạnh ráo nhưng tiết trời khá là lạnh.
Mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 18 đến 22 độ C.
Đối với người cao tuổi hay là trẻ nhỏ khi ra đường trong khoảng thời gian này.
Thì cần lưu ý giữ ấm cơ thể.
Vâng ạ, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị.
Ở phần sau của chương trình.